Theo dự kiến vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai và bị cáo Đinh Quốc Thái.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai về tội nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, gọi tắt là công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và bị cáo Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC.
Bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và tội nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ án này, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cũng xét xử 31 bị cáo khác về các tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.